Chiều nay tại Hà Nội, Cục Truyền thông Công an Nhân dân tổ chức buổi gặp mặt các cơ quan báo chí và một số đơn vị chức năng của Bộ Công an nhằm đẩy mạnh hơn nữa công tác phối hợp tuyên truyền về lực lượng Công an Nhân dân.
Tới dự có đồng chí Lê Quốc Minh, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng biên tập Báo Nhân dân, Phó trưởng ban Tuyên giáo Trung ương, Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam, Trung tướng Tô Ân Sô, trợ lý Bộ trưởng, Chánh Văn phòng Bộ Công an.
Thiếu tướng Đỗ Triệu Phong, Cục trưởng Cục Truyền thông Công an Nhân dân chủ trì buổi gặp mặt.
Thực hiện chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an về việc hợp tác với các cơ quan thông tấn báo chí ngoài Công an Nhân dân nhằm đẩy mạnh công tác tuyên truyền, lan tỏa hình ảnh đẹp của lực lượng Công an Nhân dân trong lòng nhân dân.
Thời gian qua, Cục Truyền thông Công an Nhân dân đã phối hợp tuyên truyền có hiệu quả các cơ quan báo chí ngoài Công an Nhân dân.
Nội dung tuyên truyền bao gồm hầu hết các hoạt động công tác chiến đấu, xây dựng lực lượng công an nhân dân với tinh thần công an nhân dân vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Phóng viên các cơ quan báo chí đã luôn bám sát các hoạt động công tác chiến đấu của các đơn vị công an, phản ánh sâu đậm những chiến công, thành tích của lực lượng công an nhân dân trong đấu tranh phòng chống các loại tội phạm.
Đặc biệt, các cơ quan báo chí đã dành khá nhiều thời lượng, dung lượng phản ánh gương người tốt việc tốt trong cuộc chiến đấu giữ bình yên cuộc sống cho nhân dân.
Nhiều loạt bài, phóng sự đã có tác động tích cực, tạo chuyển biến rõ nét về nhận thức và hành động của các tầng lớp cán bộ nhân dân.
Tại buổi gặp mặt, đại diện các cơ quan báo chí và lãnh đạo các đơn vị nghiệp vụ Công an Nhân dân đã thẳng thắn chia sẻ, đề xuất phương án phối hợp. Phát biểu kết luận buổi gặp mặt.
Thiếu tướng Đỗ Triệu Phong, Cục trưởng Cục Truyền thông Công an Nhân dân mong muốn thời gian tới, các cơ quan báo chí thường xuyên phối hợp chặt chẽ, tập trung tuyên truyền tạo sự thống nhất cao trong triển khai nghị quyết 12 của Bộ Chính trị về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Thực sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới, đẩy mạnh tuyên truyền các đề án lớn của Bộ Công an.
Đồng thời tăng cường công tác đấu tranh phản bác các quan điểm sai trái thù địch, các thông tin xấu độc tiêu cực về lực lượng công an nhân dân.
Lan tỏa những hình ảnh đẹp về người chiến sĩ công an nhân dân để nhân dân hiểu, đồng hành cùng lực lượng công an nhân dân, tiếp tục giữ vững an ninh chính trị, đảm bảo trật tự an toàn xã hội.
Nhân dịp này, Cục Truyền thông Công an Nhân dân đã trao tặng giấy khen cho 12 phóng viên các cơ quan báo chí truyền thông vì đã có thành tích xuất sắc trong công tác phối hợp tuyên truyền về lực lượng Công an Nhân dân.